Trị tính đến 14 giờ ngày 24 tháng 10, Cần Thơ vẫn chia làm 3 tầng điều trị với khả năng điều trị 3.220 giường, trong đó số giường tầng 3 vẫn giữ nguyên kể từ đầu mùa dịch đến nay là 200 giường, ông Hiển nói.
Theo kịch bản đã chuẩn bị sẵn trong trường hợp phát hiện dịch bệnh trong cộng đồng, chúng tôi thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Cụ thể là trước mắt khoanh vùng rộng để xét nghiệm, thần tốc truy vết, bóc tách F, sau đó cách ly phong tỏa ở khu vực hẹp nhất có thể.
Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd tỉnh Hậu Giang cho biết.
Sóc Kha, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Trà Vinh, cho biết tỉnh đã thành lập 7 bệnh viện dã chiến với quy mô 1.100 giường.
Hiện còn 5 bệnh viện giã chiến đang thu dung và điều trị bệnh nhân COVID-19 và phân chia theo 3 tầng điều trị.
Hiện nay tình trạng người ngoài tỉnh về giảm so với những ngày đầu tháng 10.
Nhưng số ca xét nghiệm PCR dương tính trong nhóm người ngoài tỉnh vẫn cao và đặt ra yêu cầu phải tăng cơ sở thu dung và điều trị COVID-19.
Nguồn nhân lực có chuyên môn và kinh nghiệm điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch của tỉnh vẫn còn hạn chế.
Do đó, tỉnh kiến nghị Bộ Y tế tiếp tục có chính sách hỗ trợ và tăng cường tập huấn về công tác điều trị.
Nâng cao kỹ năng hồi sức cho bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch, ông Kiên Sóc Kha cho biết thêm.
Ngày 25 tháng 10, Bộ Y tế đã có công điện 1700 cdbit gửi Ubnd các tỉnh, thành phố.
Về việc tăng cường công tác giám sát và kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong thời gian thực hiện nghị quyết 128 nqcp.
Theo Bộ Y tế, trong thời gian qua.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, nhiều tỉnh thành phố đã thực hiện giãn cách, tăng cường giãn cách xã hội.
Và đã bước đầu hạn chế được tốc độ lây lan của dịch bệnh, số ca mắc và tử vong đã giảm rõ rệt.
Các địa phương đã từng bước tháo gỡ giãn cách xã hội, chuyển sang thực hiện nghị quyết 128 nqcp về thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19. Tuy nhiên, trong thời gian này, số lượng lớn người dân đã di chuyển.
Từ các địa phương có số ca mắc cao, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Một số địa phương nơi người dân trở về đã ghi nhận các trường hợp mắc bệnh trong cộng đồng.
Với những chùm nhiều ca mắc trong ngày. Để tăng cường công tác giám sát và chủ động kiểm soát dịch hiệu quả.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo triển khai ngay một số nội dung.
Chỉ đạo chính quyền địa phương và các đơn vị liên quan tiếp tục thực hiện rà soát tất cả những người đi về.
Từ các tỉnh thành phố có số ca mắc cao như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Tăng cường chủ động giám sát xét nghiệm các trường hợp có nguy cơ cao, nhất là những điểm có người về từ các địa bàn trên.
Và địa bàn dịch cấp độ 3, 4, các trường hợp có dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh để phát hiện sớm, tổ chức cách ly.
Theo dõi sức khỏe phù hợp và xử lý kịp thời các ổ dịch covid mười chín, phát huy vai trò hệ thống chính trị cơ sở.
Đặc biệt tổ COVID-19 dựa vào cộng đồng trong giám sát, xét nghiệm, theo dõi y tế. Đồng thời các địa phương.
Chủ động xây dựng kịch bản, tổ chức diễn tập đào tạo, tập huấn nâng cao năng lực truy vết, sẵn sàng ứng phó với các tình huống.
Diễn biến dịch covid mười chín theo từng cấp độ trên địa bàn, không để bị động, tăng cường năng lực y tế các cấp.
Nhất là năng lực điều trị ở cấp cơ sở để phân loại, điều trị phù hợp kịp thời, hiệu quả.
Khẩn trương có kế hoạch thành lập trạm y tế lưu động theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Công điện của Bộ Y tế cũng yêu cầu các địa phương tiếp tục đẩy nhanh tốc độ tiêm vaccine đảm bảo an toàn.
Hiệu quả, ưu tiên tiêm chủng cho người cao tuổi, người có bệnh lý nền, phụ nữ mang thai.
Yêu cầu cơ sở tiêm chủng sử dụng ứng dụng nền tảng sổ sức khỏe điện tử để quản lý và theo dõi tiến độ tiêm chủng.
Tăng cường thông tin truyền thông trên các phương tiện thông tin đại chúng để những người dân về từ các khu vực có dịch.
Chủ động khai báo y tế với cơ quan y tế địa phương để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Lấy mẫu xét nghiệm phù hợp và áp dụng các biện pháp phòng bệnh theo quy định.